Ngày 9 tháng 9, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Đã tổ chức triển khai công tác tập huấn tuyên truyền, phổ biến giáo dục về pháp luật.
Các kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn cho học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Trước đó, Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn thành phố và Sở Giáo dục Đào tạo.
Đã phối hợp lên kế hoạch cụ thể để tổ chức triển khai tập huấn, công tác tuyên truyền cho học sinh trung học phổ thông.
Nhằm tạo sân chơi lành mạnh, bổ ích giúp cho các em nắm vững lý thuyết.
Cũng như thực hiện thành thạo các kỹ năng thoát nạn và biện pháp xử lý ban đầu khi có cháy nổ xảy ra.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về ý thức trách nhiệm đối với học sinh trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố chúng ta xảy rất là nhiều vụ cháy.
Điển hình là các vụ cháy thường xảy ra ở hộ gia đình. Mà trong đó thì nguyên nhân cháy thì rất nhiều nguyên nhân.
Tuy nhiên là đối với các em học sinh đó thì các em phải biết sử dụng các bình chữa cháy tại gia đình mình.
Đồng thời trong hợp xấu nhất khi mà không có khả năng tắt đám cháy được.
Các em phải tự cứu mình, thoát mình ra khỏi đám cháy, thoát nạn khỏi đám cháy bằng cách chúng tôi huấn luyện ngày hôm nay.
Các phương tiện chữa cháy hôm nay chủ yếu là đã được trang bị tại hộ gia đình rồi.
Cho nên là.
Chúng tôi tập luyện các em đó làm trang bị những kỹ năng này đó và thiết thực trong cuộc sống của em.
Cũng như là khi gia đình, cũng như là khi mà đi tham gia xã hội hoặc là đi đến các nơi vui giải trí.
Thì các em cũng phải có một cái kỹ năng nhất định để các em xử lý được trong cái trường hợp như vậy.
Sau khi quan sát các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hướng dẫn và thực hành mẫu.
Các học sinh của trường phổ thông trung học Nguyễn Du đã sôi nổi thực hành lại lần lượt các động tác mà các chiến sĩ đã hướng dẫn.
Tuy thời gian đầu thực hành còn nhiều bỡ ngỡ chưa quen, nhưng sau đó.
Các bạn học sinh đã phối hợp thực hiện tốt, hiệu quả các kỹ năng được hướng dẫn.
Rất là thú vị có thể học được những bài học bổ ích để mốt cứu người.
Mọi người biết thì sẽ có.
Buổi tập huấn đã trang bị cho các em học sinh những kiến thức, kỹ năng cơ bản về công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhằm nhận biết các nguy cơ cháy nổ trong cuộc sống hàng ngày.
Để biết cách phòng tránh, không để xảy ra các sự cố đáng tiếc.
Mỗi học sinh sẽ trở thành những tuyên truyền viên tích cực trong gia đình, cộng đồng.
Để hướng tới mục tiêu vì một cuộc sống an toàn, không cháy nổ, vận động toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.